Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 28 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2 và các ngày tiếp theo, do ảnh hưởng của không khí lạnh, Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ trời chuyển rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 14 độ C, vùng núi từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C, có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, băng giá, mưa tuyết và kéo dài liên tục trong những ngày Tết.
Vào hồi 1 giờ ngày 28 tháng 1, vùng áp thấp có vị trí ở khoảng 9,5 đến 10,5 độ Vĩ Bắc, 113,5 đến 114,5 độ Kinh Đông trên khu vực giữa Biển Đông. Dự báo trong vòng 24 giờ tới, vùng áp thấp này sẽ di chuyển theo hướng Bắc trên khu vực giữa Biển Đông và có khả năng mạnh lên.
Nhằm chủ động ứng phó với thời tiết cực đoan và vùng áp thấp trên Biển Đông, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ đạo UPT Công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 và gắn với các phương án chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng theo điện mật số 512 DKHT ngày 2 tháng 12 năm 2021, triển khai đợt cao điểm trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Theo dõi chặt chẽ.
Các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết để kịp thời triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng phương tiện, huy động giúp dân khắc phục hậu quả nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả và đón Tết được an toàn.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai, dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng chủ động thông báo hướng dẫn cho khách vãng lai, khách du lịch trong dịp Tết. Cắm biển cảnh báo trên các tuyến đường có khả năng xảy ra sương mù, băng giá, mưa tuyết, trơn trượt để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Tổ chức trực ban, trực chỉ huy thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an qua Văn phòng Bộ Công an, số điện thoại liên hệ.
năm tổ chức trực ban trực chỉ huy thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về ban chỉ đạo upt bộ công an qua văn phòng bộ công an số điện thoại liên hệ sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi bốn